Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hiện đã bán hết 11 bộ hồ sơ dự thầu cho 11 doanh nghiệp sữa.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp sữa lớn trên thị trường hiện nay nhằm phục vụ chương trình sữa học đường.
Bộ hồ sơ sau khi đóng thầu sẽ được đánh giá, thẩm định, chấm thầu bởi một đơn vị tư vấn độc lập do Hà Nội thuê ngoài.
Sau khi đóng thầu từ 20 đến 30 ngày, Hà Nội sẽ công bố đơn vị trúng thầu.
Tại Hà Nội, đề án sữa học đường đã được phê duyệt để triển khai từ năm học này.
Đến hết năm 2020. Chào em. Theo đó, chương trình hướng đến mục tiêu trẻ em mẫu giáo và tiểu học được uống ít nhất một ly sữa mỗi ngày. Ờ, mặt bánh là 54.
Chi phí cho mỗi hộp sữa sẽ được ngân sách hỗ trợ 30%, doanh nghiệp 20%, còn lại gia đình đóng góp 50%.
Riêng với trẻ em và học sinh thuộc diện gia đình chính sách, hộ nghèo sẽ được uống sữa học đường miễn phí 100%.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho hay, sữa học đường sẽ được Bộ Y tế quản lý về chất lượng sữa cung cấp.
Cụ thể, Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Y tế Hà Nội giám sát chặt chất lượng sữa từ hãng trúng thầu.
Còn việc tham gia chương trình sữa học đường là hoàn toàn trên tinh thần tự nguyện của các gia đình.
Các gia đình khi đã tham gia rồi mà không thích nữa có thể dừng và ngược lại.